Ông Diệp Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Cổ ốp.
Chủ mưu việc sử dụng 1.000 tỷ đồng vốn hoạt động Sài Gòn Cổ ốp để đầu tư bên ngoài.
Gây thiệt hại hơn 115 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt ông Dũng 10 năm tù về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo xâm phạm đến hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Gây thiệt hại lớn tài sản của Sài Gòn Cổ ốp.
Trong đó bị cáo Dũng có vai trò cầm đầu nên cần phải xử lý nghiêm để gian đe.
Tuy nhiên, tòa áp dụng tình tiết giảm nhẹ thành khẩn khai báo, có nhiều công hiến.
Đã khắc phục một phần thiệt hại của vụ án cho bị cáo Dũng và các bị cáo khác.
Trên cơ sở đó, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt bị cáo Diệp Dũng 10 năm tù.
Các bị cáo Nguyễn Thành Nhân, 46 tuổi, nguyên tổng giám đốc, 5 năm tù.
Hồ Mỹ Hòa, nguyên giám đốc tài chính Sài Gòn Cổ ốp, 3 năm tù.
Võ Thành Trung, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị Mới.
Và Tôn Thất Hào, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Địa ốc Đại Á cùng 5 năm tù.
Bốn bị cáo khác nguyên là cán bộ Sài Gòn Cổ ốp bị tuyên từ 2 đến 3 năm tù.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa buộc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị Mới và Công ty Cổ phần Địa ốc Đại Á.
Liên đới bồi thường toàn bộ thiệt hại hơn 115 tỷ đồng.